Thưa quý vị, ngày hôm qua 15 tháng 3, Tỉnh ủy Tiền Giang tổ chức hội nghị tổng kết 10 năm thực hiện.
Nghị quyết Trung ương 8 khóa 11 về chiến lược bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an dự và chỉ đạo hội nghị.
Về phía tỉnh Tiền Giang có đồng chí Nguyễn Văn Danh, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư tỉnh ủy.
Cùng các đồng chí lãnh đạo tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh.
Qua 10 năm triển khai thực hiện nghị quyết Trung ương 8 khóa 11, Tiền Giang đã phát huy vai trò.
Sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị và toàn dân trong thực hiện nhiệm vụ xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Công tác xây dựng Đảng được quan tâm, kiện toàn, kinh tế tiếp tục phát triển, môi trường đầu tư thông thoáng.
Chỉ số năng lực cạnh tranh ngày càng được cải thiện, văn hóa xã hội có nhiều tiến bộ.
Đời sống văn hóa tinh thần của nhân dân được nâng lên, chính sách an sinh xã hội đạt được những kết quả tích cực.
Hiệu lực, hiệu quả quản lý nhà nước được nâng cao, cải cách hành chính có nhiều chuyển biến tốt.
Chính trị xã hội ổn định, tiềm lực quốc phòng, an ninh, thế trận quốc phòng toàn dân, an ninh nhân dân.
Biên phòng toàn dân ngày càng được củng cố, tăng cường, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Thay mặt Bộ Chính trị, Đại tướng Tô Lâm biểu dương sự nỗ lực cùng những kết quả đạt được của Đảng bộ tỉnh Tiền Giang.
Trong thực hiện nghị quyết Trung ương 8.
Tỉnh Tiền Giang đã cụ thể hóa nghị quyết thành các mục tiêu, chỉ tiêu, nhiệm vụ, giải pháp cụ thể phù hợp với đặc thù của địa phương.
Nhận thức và trách nhiệm của từng cấp, ngành, cán bộ, đảng viên, lực lượng vũ trang và các tầng lớp nhân dân.
Trong thực hiện nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc được nâng lên.
Thống nhất với phương hướng, nhiệm vụ, giải pháp mà Tỉnh ủy Tiền Giang đã đề ra.
Đại tướng Tô Lâm nhấn mạnh 7 nhiệm vụ trọng tâm cần có giải pháp cụ thể.
Tạo chuyển biến mạnh mẽ trong khâu tổ chức thực hiện các chủ trương, chính sách của Đảng, Nhà nước về bảo vệ Tổ quốc.
Bảo đảm quốc phòng an ninh, tập trung thực hiện nghiêm túc, hiệu quả nghị quyết Trung ương 4 khóa 12.
Kết luận 21 KLTVK xây dựng các tổ chức đảng thật sự trong sạch vững mạnh.
Sắp xếp tổ chức bộ máy trong hệ thống chính trị tinh gọn, hoạt động hiệu lực hiệu quả.
Tại hội nghị, ban tổ chức đã trao bằng khen tặng 23 tập thể và 31 cá nhân có thành tích xuất sắc.
Trong 10 năm thực hiện nghị quyết Trung ương 8 khóa 11 về chiến lược bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.